Thưa quý vị, tỉnh Vĩnh Phúc được đánh giá là một trong những địa phương làm tốt công tác nhân rộng mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng.
Nhằm đánh giá chất lượng hiệu quả mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy tại các khu dân cư, vào tối qua, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tổ chức thực tập phương án chữa cháy cứu nạn cứu hộ tại tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy ở phường Ngô Quyền, thành phố Vĩnh Yên.
Dự và chỉ đạo thực tập có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Đến thời điểm hiện tại, tỉnh Vĩnh Phúc đã xây dựng được 112 mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy, 34 mô hình điểm chữa cháy công cộng, góp phần nâng cao nhận thức trách nhiệm trong công tác bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của các hộ gia đình.
Tuy nhiên, do các mô hình mới được thành lập nên các thành viên chưa được tập huấn thao tác sử dụng các phương tiện, dụng cụ chữa cháy, chưa có kinh nghiệm trong công tác phối hợp xử lý tình huống.
Buổi thực tập phương án chữa cháy, cứu nạn cứu hộ tại tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy ở phường Ngô Quyền, thành phố Vĩnh Yên, mô phỏng tình huống xảy ra cháy tại khu dân cư có nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Nhằm hướng dẫn các thành viên trong tổ liên gia phối hợp tổ chức chữa cháy, cứu nạn, cứu hộ với phương châm lực lượng ở trong dân, phương tiện ở trong dân, hậu cần ở trong dân, chỉ huy ở trong dân, kịp thời chấp lấy thời điểm vàng trong công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ khi có cháy nổ xảy ra. Mà được sự quan tâm của tỉnh cũng như thành phố và của phường Ngô Quyền tổ chức cái buổi diễn tập.
Công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của tổ dân phố chúng tôi, đây là cái rất phù hợp với nguyện vọng của người dân cũng như là của ý Đảng lòng dân, để người ta nắm chắc được các cái chuyên môn kỹ thuật trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, để bảo vệ cái tài sản của gia đình người ta cũng như là bảo vệ được cái tài sản chung của dân trong tổ dân phố.
Phát biểu tại buổi thực tập, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an ghi nhận công tác phòng cháy chữa cháy của tỉnh Vĩnh Phúc trong thời gian qua.
Nhất là việc xây dựng các mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng. Tôi ghi nhận và biểu dương.
Có thể khẳng định, chủ trương bố trí công an chính quy tham gia ban chấp hành, ban thường vụ và giữ chức vụ phó bí thư đoàn xã kiêm nhiệm là một chủ trương kịp thời, đúng đắn, nâng cao vị trí vai trò của lực lượng công an tại cơ sở.
Hiệu quả của việc kiêm nhiệm đồng thời hai chức danh giúp cho công tác lãnh đạo, chỉ đạo, triển khai thực hiện công việc ở cơ sở bảo đảm trực tiếp và toàn diện. Qua đó, củng cố lòng tin của nhân dân với Đảng, Nhà nước, nâng cao uy tín của tổ chức đoàn và công an xã với cấp ủy Đảng địa phương và nhân dân.
Thưa quý vị, năm 2023 được xác định là năm quốc gia về dữ liệu số, trọng tâm là số hóa, xây dựng kết nối chia sẻ dữ liệu giữa các bộ ngành địa phương, khai thác và sử dụng dữ liệu để phục vụ ngày càng tốt hơn cho người dân và doanh nghiệp.
Vâng, trên cơ sở dữ liệu đã được tạo lập, nhiệm vụ quan trọng trong thời điểm này là làm thế nào để duy trì và nuôi sống được dữ liệu.
Thực tế triển khai thì đang gặp phải những vướng mắc gì thì biên tập viên Linh Chi sẽ có phần trình bày cụ thể trong tiểu mục đề án 06.
Vì lợi ích người dân và doanh nghiệp hôm nay.
Một năm triển khai đề án 06, 25 dịch vụ công thiết yếu được thực hiện trên môi trường điện tử. Kết nối chính thức với 13 đơn vị bộ ngành, 34 địa phương.
Có 4 bộ ngành triển khai số hóa, tạo lập dữ liệu dùng chung, triển khai kết nối, làm sạch với gần 70 triệu thông tin thuê bao di động, cấp gần 80 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip.
Thu nhận gần
3 triệu hồ sơ định danh điện tử với trên 5 triệu tài khoản được kích hoạt.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, những con số mà quý vị vừa theo dõi đã cho thấy kết quả sau hơn một năm triển khai thực hiện đề án 06.
Từ dữ liệu dân cư và căn cước công dân, người dân đã được thụ hưởng rất nhiều tiện ích.
Và để có được kết quả này, hàng vạn cán bộ chiến sĩ công an ở cơ sở suốt thời gian qua đã nỗ lực duy trì dữ liệu dân cư theo phương châm.
Đúng, đủ, sạch.
Sống. Trong đó, nuôi sống dữ liệu là hết sức quan trọng.
Điều này đã được người đứng đầu chính phủ và Bộ Công an nhiều lần nhấn mạnh.
Tuyệt đối không được để dữ liệu chết.
Có dữ liệu lớn thì mới có cái trí tuệ thông minh được.
Dữ liệu dân cư là một nguồn tài nguyên quý của quốc gia.
Để khai thác cái nguồn tài nguyên quý này, nó tạo ra động lực, tạo ra nguồn lực cho sự phát triển chung trong cái kỷ nguyên số.
Bộ Công an luôn luôn sẵn sàng hỗ trợ các bộ ngành, các đoàn thể địa phương xây dựng, tạo lập dữ liệu.
Qua đó tận dụng những dữ liệu để có thể tiết kiệm chi phí vừa đảm bảo đồng bộ thống nhất phục vụ chuyển đổi số quốc gia, mang lại tiện ích cho người dân và xã hội.
Dữ liệu phải đúng, đủ, sạch, sống.
Yêu cầu quan trọng này là cơ sở cho việc đẩy mạnh xây dựng và hoàn thiện các cơ sở dữ liệu quốc gia, cơ sở dữ liệu chuyên ngành.
Để có sự kết nối và chia sẻ. Chính phủ cũng sẽ xây dựng trung tâm dữ liệu nhà nước để một số dữ liệu trọng yếu của các bộ ngành địa phương và các cơ quan Đảng, nhà nước sẽ được lập tại trung tâm này. Dữ liệu và kết nối là hai cái đặc điểm cơ bản của thời chuyển đổi số. Từ cái cơ sở dữ liệu công dân, mình nối thêm dữ liệu của các ngành nghề khác thì sẽ.
Dần dần cho chúng ta những cái nguồn dữ liệu để có một cái bức tranh tổng thể về hoạt động kinh tế xã hội. Vâng, rõ ràng dữ liệu đóng một vai trò rất quan trọng.
Hiện nay trong hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã có hơn 104 triệu dữ liệu công dân.
Bộ Công an xác định việc nuôi sống dữ liệu rất quan trọng.
Cập nhật di biến động dân cư phải tiến hành hàng ngày.
Lý thuyết là vậy, nhưng khi triển khai thực tế không phải lúc nào cũng dễ dàng.
Xóm trọ dành cho người lao động tại địa bàn phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Anh Công là lao động tự do.
Đã chuyển đến đây cả tháng trời.
Anh Công cho biết công việc lao động tay chân giờ giấc thất thường và khá vất vả.
Nên mỗi khi về đến phòng trọ, anh chỉ kịp ăn uống, nghỉ ngơi.
Chính vì thế, việc khai báo tạm trú tạm vắng của anh vẫn chưa thực hiện.
Nay ở quận này mai quận khác.
Tính chất công việc của tôi bận nên là đến chuyển các địa điểm thì cũng phải 2 hoặc đến 3 tháng thì mới lên trình báo được.
Trên địa bàn quận Thanh Xuân, Hà Nội có rất nhiều phường có những xóm trọ dành cho người lao động.
Với đặc điểm cư trú giống như anh Công.
Tính riêng tại phường Khương Đình có khoảng hơn 30.000 dân.
Thì khoảng 1/3 trong số đó là người lao động tự do từ nơi khác đến thuê trọ sinh sống.
Đặc biệt, theo thống kê sơ bộ của công an phường, 25% trong số đó thường xuyên có di biến động, thay đổi về chỗ.
Ở. Lực lượng cảnh sát khu vực nếu không chịu xuống địa bàn hoặc là nếu mà có xuống nhưng không có phương pháp quản lý, không có phương pháp cách làm phù hợp.
Thì cái việc mà suốt ngày dồn hết tâm sức vào cái.
Việc đi kiểm tra tạm trú và để cập nhật dữ liệu dân cư, sự thay biến đổi, di biến động của người dân.
Nó cũng đã rất là hết vất vả khó khăn.
Trong khi đó lực lượng cảnh sát khu vực còn rất nhiều việc khác phải làm.
Những khó khăn trong cập nhật dữ liệu cư trú tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội là khá tiêu biểu cho những địa bàn có nhiều người lao động tự do từ nơi khác đến cư trú sinh sống.
Tuy nhiên, lực lượng công an cơ sở luôn xác định cập nhật liên tục, nuôi sống dữ liệu là nhiệm vụ thường xuyên, không chỉ để phục vụ công tác công an mà còn chính là để phục vụ cho lợi ích của mỗi người dân.
Có thể hiểu một cách đơn giản, dữ liệu được nuôi sống là khi nó được khai thác và mang lại hiệu quả thiết thực cho người dân.
Nhưng ở chiều ngược lại thì cũng đòi hỏi chính người dân phải thường xuyên và chủ động cung cấp thông tin, dữ liệu để lực lượng ở cơ sở cập nhật và chuẩn hóa liên tục.
Như thường ngày, ông Vụ đi kiểm tra khu xóm trọ do mình làm chủ.
Ngoài đảm bảo các vấn đề an toàn thì việc nhắc nhở những người mới đến chủ động lên công an phường khai báo tạm trú là điều ông Vụ luôn thực hiện.
Tuy nhiên, ông Vụ cho biết cả khu trọ hàng chục phòng của ông luôn có sự thay đổi nhiều về người đến người đi.
Việc nhắc nhở dù diễn ra liên tục nhưng không phải người lao động nào cũng thực hiện đúng đủ các yêu cầu về thông tin cư trú.

ngoài đảm bảo các vấn đề an toàn thì việc nhắc nhở dù diễn ra liên tục nhưng không phải người lao động nào cũng thực hiện đúng đủ các yêu cầu về thông tin cư trú
Người dân là nó sẽ có yếu tố tác động rất là lớn trong cái việc để hoàn thiện hệ thống dữ liệu dân cư này. Cái việc đấy là đầu tiên là sẽ giúp tiết kiệm thời gian công sức của người dân rất là nhiều. Thế thì với công tác mà chủ yếu chúng tôi làm mạnh đây đó là công tác tuyên truyền.
Như vậy thì nhân dân mới hiểu được là cái giai đoạn này là chính phủ đang thực hiện cái công tác đề án 06 rất là quan trọng.
Mọi người cần phải cập nhật thay đổi dữ liệu thông tin, phải làm căn cước công dân gắn chip để sao cho hoàn thiện cái hồ sơ, hoàn thiện cái dữ liệu dân cư của chính bản thân mình.
Chỉ ở một địa bàn cấp cơ sở như phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Nhiều vấn đề khó khăn đã đặt ra với lực lượng công an trong mục tiêu làm đúng, đủ, sạch, sống dữ liệu dân cư.
Nhìn lại một năm triển khai đề án 06 trên toàn quốc, bên cạnh những điều đạt được thì vẫn còn có những khó khăn mà lực lượng công an cần tiếp tục giải quyết.
Đến nay, 60 địa phương đã kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để phục vụ khai thác thông tin công dân, giải quyết thủ tục hành chính.
Ba địa phương chưa thể kết nối dữ liệu là do chưa đảm bảo an ninh an toàn theo hướng dẫn của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Trên thực tế, dữ liệu dân cư mới chỉ là phần gốc.
Để dữ liệu sống, song song với Bộ Công an, các bộ ngành địa phương cũng phải tiến hành cập nhật dữ liệu mới, chuẩn xác của công dân.
Một ví dụ để quý vị dễ hình dung.
Hiện nay sau khi đối soát với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, có gần 4 triệu thuê bao di động phải được chuẩn hóa thông tin.
Sau gần nửa tháng triển khai, đã có hơn 1 triệu thuê bao được chuẩn hóa.
Chỉ mất vài phút với thao tác đơn giản, thông tin chính xác đã được cập nhật vào hệ thống.
Như vậy là nhờ vào sự kết nối giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và cơ sở dữ liệu của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Chúng ta không chỉ làm sạch được thông tin thuê bao di động, loại bỏ được sim giác.
Mà còn ngăn ngừa những hành vi lợi dụng sim giác để thực hiện các hành vi phi pháp như đe dọa, lừa đảo.
Rõ ràng, kết nối liên thông sẽ đảm bảo đồng bộ, thống nhất về dữ liệu, nuôi sống dữ liệu.
Điều này có ý nghĩa rất lớn trong tiến trình chuyển đổi số quốc gia, mang lại tiện ích thiết thực cho người dân và.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay đến đây cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.